Mặc dù đã được cảnh báo, tuy nhiên thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Hải Dương vẫn còn có những người dân do nhẹ dạ cả tin đã bị các đối tượng phạm tội giả danh các cơ quan công quyền như công an, viện kiểm sát, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có những vụ việc số tiền mà nạn nhân bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt lên đến hàng trăm triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa bắt giữ hai đối tượng ở Thái Thụy, Thái Bình, gồm Lê Văn Trình và Nguyễn Đình Quang để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trình và Quang là hai mắt xích trung gian thực hiện việc chuyển tiền, rút tiền tại các tài khoản do bọn chúng mở tại các ngân hàng để chiếm đoạt tài sản của các bị hại trong các vụ lừa đảo.
Với thủ đoạn giả danh là công an hoặc viện kiểm sát, điện thoại đến các nạn nhân nói họ có liên quan đến các vụ việc phi pháp như rửa tiền, buôn bán ma túy, rồi yêu cầu các nạn nhân có tiền trong tài khoản chuyển vào các tài khoản do chúng yêu cầu để điều tra. Nếu sau này không liên quan sẽ trả lại.
Cuối tháng 10 năm 2020, bọn chúng đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền của bà Phạm Thị Hòa.
Trú tại phường Nguyễn Trãi, thành phố Hải Dương gần 400 triệu đồng.
Tôi và Quang cùng nhau đi rút số tiền 390 triệu và chuyển sang cho bên người có Zalo Bon Bon Ton cho số tài khoản của tôi, gửi qua Zalo cho tôi để tôi là người đi chuyển phát nhanh ở thành phố Hải Phòng.
Để thực hiện được việc chuyển tiền và rút tiền chiếm đoạt của các bị hại, Trình được một đối tượng trong nhóm có tên là Tuấn Anh.
Sử dụng mạng Zalo trao đổi hướng dẫn cách mở tài khoản.
Nhóm này đã cung cấp tiền để Trình dùng vào việc mở tài khoản, thu mua chứng minh nhân dân.
Trình thuê Quang mua lại chứng minh nhân dân của những người khác cầm cố tại các hiệu cầm đồ, sau đó đến các ngân hàng mở tài khoản.
Quá trình này, bọn chúng cũng mua nhiều sim điện thoại sử dụng vào việc đăng ký dịch vụ internet banking để chuyển tiền vào các tài khoản khác nhau mà chúng mở tại các ngân hàng.
Tôi có được hưởng 20% số tiền đó và tôi có chia cho Quang là 5% số tiền tôi được hưởng.
Tổng số tiền rút được là 5%, có nghĩa là ví dụ như là 100 triệu thì tôi được hưởng 20 triệu, thì Quang trong cái 20 triệu đấy thì Quang được hưởng 5 triệu của tôi trong cái tiền đó.
Đối với người dân khi nhận được các cuộc điện thoại mà của những người không quen biết giới thiệu là cơ quan công quyền.
Thì cần hết sức bình tĩnh và làm rõ những cái thông tin được cung cấp.
Nếu thấy có nghi ngờ thì cần đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Để được hướng dẫn giải quyết.
Và thứ hai là bị hại không nên, người dân không nên chuyển tiền vào những cái tài khoản mà mình không quen biết hoặc những cái người mình không quen biết cung cấp.
Bởi vì đây chính là những cái tài khoản mà các đối tượng sẽ sử dụng để nhận tiền và chiếm đoạt của người dân.
Thời gian qua, Công an tỉnh Hải Dương đã nhận được nhiều đơn trình báo của các bị hại về việc bị các đối tượng giả danh các cơ quan công quyền như công an, viện kiểm sát lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ để xác minh, điều tra, xử lý các đối tượng.
Liên quan đến việc một nhóm thanh niên do có mâu thuẫn từ trước đã điều khiển xe mô tô mang theo hung khí, chặn chiếc xe ô tô 16 chỗ rồi chém bị thương nhiều người vào chiều qua trên quốc lộ 91 thuộc phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng công an tỉnh An Giang đang tiếp tục truy bắt các đối tượng có liên quan.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 5 tháng 12, tài xế Bùi Quốc Quân trú tại tỉnh Bình Dương điều khiển.
Ô tô chở theo 9 thanh niên khác từ tỉnh Bình Dương đến thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang dự đám cưới thì xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Trần Minh Chiết và Nguyễn Hoàng Tân cùng trú tại thị trấn Núi Sập.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, Quân điều khiển xe ô tô chở cả nhóm đến khu vực tổ 11 ấp Đông Sơn 2, thị trấn Núi Sập để đánh nhau với nhóm của Chiết và Tân.
Trong lúc đánh nhau, hai nhóm có sử dụng mã tấu và súng khiến Chiết và Tân bị thương. Sau khi gây án, các đối tượng trở về Bình Dương.
Nhận được tin báo, lực lượng công an nhanh chóng phối hợp truy bắt các đối tượng gây án. Tuy nhiên đến khoảng 16 giờ cùng ngày, khi đến đoạn thuộc khóm Trung Thạnh, phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.
Chiếc xe 16 chỗ do Quân điều khiển bị nhóm thanh niên gồm 9 thanh niên đi trên 5 xe mô tô mang theo nhiều hung khí truy đuổi và chặn đập vỡ kính xe rồi đâm chém khiến 6 người trên xe ô tô 16 chỗ bị thương.
Khi các đối tượng trên xe 16 chỗ đến bệnh viện gần đó để điều trị thì bị lực lượng công an bắt giữ và hiện lực lượng công an đang tiếp tục truy bắt các đối tượng có liên quan.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an thành phố Thanh Hóa thi hành lệnh khám xét nơi ở của các đối tượng.

Lê Quang Cường đang chờ sẵn từ trước. Tại đây, Lê Quang Cường, Phạm Ngọc Sơn và Nguyễn Thanh Bình đã dùng tay chân đánh đập, ép Tùng phải gọi một người bạn của mình để đến gặp chúng.
Khi Tùng từ chối không gọi được thì bị các đối tượng này đánh gãy tay, gãy răng và gây thương tích ở nhiều khu vực khác. Kết quả giám định tỷ lệ thương tật là 40%.
Không dừng lại ở đó, Cường Gấu còn sai đàn em về nhà lấy một khẩu súng nhét vào người Tùng, rồi cho đàn em chụp ảnh nhằm thể hiện rằng Tùng tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép để uy hiếp, ép buộc nạn nhân phải thực hiện theo ý đồ của chúng.
Quá trình điều tra xác minh, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã có đủ căn cứ xác định Cường, Sơn và Bình có dấu hiệu của tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Trong quá trình khám xét tại nhà của Lê Quang Cường, lực lượng công an phát hiện và thu giữ hai còng số 8, 23 viên đạn, một hộp tiếp đạn, một bộ phận của súng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Phạm Ngọc Sơn và tiếp tục truy bắt đối với Lê Quang Cường, Nguyễn Thanh Bình.
Các đối tượng đã rời khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an thành phố Cần Thơ vừa phát hiện và bắt giữ 52 người đua xe trái phép trên cầu Cần Thơ.
Trước đó vào khoảng 1 giờ sáng nay, lực lượng chức năng tiếp nhận tin báo về việc có nhóm người tụ tập tổ chức đua xe trái phép ở khu vực cầu Cần Thơ.
Qua xác minh nắm tình hình, đội tuần tra dẫn đoàn phòng cảnh sát giao thông đã tổ chức triển khai khống chế vây bắt 52 người đang có hành vi đua xe và cổ vũ đua xe trên cầu Cần Thơ, hướng từ Cần Thơ đi Vĩnh Long.
Hiện Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an thành phố Cần Thơ đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nhóm người này theo quy định.
Tiếp tục thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Sáng nay, Bộ Y tế cho biết, theo báo cáo của hệ thống giám sát bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, có 142 trường hợp nhiễm COVID-19.
Trong ngày hôm qua, ghi nhận 3 ca dương tính với virus SARS-CoV-2, bao gồm các bệnh nhân số 1362, số 1363 và số 1365 được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Xét nghiệm các trường hợp tiếp xúc với các ca dương tính 1342, 1347, 1348 và 1348.
Với tổng số mẫu.
Đã lấy xét nghiệm là 3.263, trong đó 861 trường hợp tiếp xúc gần F1 đều âm tính, 1.400 trường hợp tiếp xúc của F1 âm tính, 1.002 trường hợp lấy mẫu giám sát, trong đó 518 âm tính, 484 đang đợi kết quả.
Giám sát tổ bay của các chuyến bay quốc tế có lưu trú tại thành phố, đã lấy mẫu xét nghiệm của 10.440 trường hợp, trong đó có 18 trường hợp dương tính.
Ngành y tế thành phố đã mở rộng xét nghiệm giám sát các nhóm nguy cơ cao.
Và cách ly người nhập cảnh theo quy định, giám sát người đã thực hiện cách ly ở các tỉnh thành khác về cư trú tại thành phố.
Hiện 4 bệnh nhân sau khi xuất viện đang trong thời gian theo dõi tại tp hcm, 75 trường hợp đã hết thời gian theo dõi.
Số người đang được cách ly tại các điểm cách ly tập trung là 1.890 người.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, chính quyền thành phố Đà Nẵng vừa có công văn đến các sở ban ngành địa phương, hội đoàn trên địa bàn.
Đề nghị siết chặt các biện pháp phòng chống dịch.
Theo đó, yêu cầu các sở ban ngành địa phương và các hội đoàn thể, các cơ quan trung ương tập trung rà soát, hoàn thiện các quy trình.
Phương án phòng chống dịch bệnh COVID-19, nhất là tại các khu vực tập trung đông người, tự trang bị các phương tiện vật tư phòng chống dịch cần thiết.
Thực hiện tốt thông điệp 5K trong tình hình mới theo hướng dẫn của Bộ Y tế và tăng cường công tác kiểm tra về thực hiện các biện pháp phòng chống dịch đã đề ra.
Xem xét dừng các hoạt động, sự kiện có tập trung đông người trong phạm vi quản lý khi không cần thiết.
Trường hợp tổ chức thì phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch như đeo khẩu trang, sát khuẩn theo đúng quy định.
Phối hợp với đơn vị liên quan tăng cường công tác quản lý, kiểm tra, giám sát các cơ sở cách ly y tế người nhập cảnh.
Nhất là tại các cơ sở có thu phí, việc tuân thủ nghiêm các quy trình, quy định cách ly và việc giám sát y tế đủ 14 ngày đối với người nhập cảnh.
Sau khi hoàn thành cách ly tập trung, các cơ sở lưu trú thực hiện nghiêm cách ly y tế.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội giết người.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước mép phải.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Bùi Quang Tuyên, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Phong 2, xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trần Văn Mạnh sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại đội 1 Nam Hải, xã Nghĩa Hải, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.